Vâng thưa quý vị, trong sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 19 tháng 9 đến 6 h sáng ngày 20 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19, trong đó có 2 ca tại khu cách ly ở quận Đống Đa và một ca là ở cộng đồng tại quận Hoàng Mai.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết, dự kiến là sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng nữa mà nơi nào nguy cơ rất cao có KF sẽ trở thành điểm đỏ, khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa và cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là xanh. Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.